hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Là tử hình. Các bị cáo khác bị đại diện Viện Kiểm sát đề nghị các mức án nhẹ nhất từ 3 năm tù, nhưng cho hưởng án treo đến 22 đến 24 năm tù, một số bị cáo bị đề nghị án chung thân. Theo Viện Kiểm sát đánh giá, phần lớn các bị cáo thành khẩn, ăn năn hối cải.
Song một số luật sư trong phần tranh luận chưa thật sự nghiêm túc.
Luận cứ đưa ra không bám sát diễn biến của phiên tòa, làm ảnh hưởng đến quyền lợi của các bị cáo.
Một số luật sư sử dụng những từ ngữ mang tính nhận định.
Thiếu căn cứ phần đánh giá của Viện Kiểm sát và không nghiên cứu kỹ hồ sơ vụ án.
Cơ quan công tố đối đáp theo các nhóm vấn đề, đánh giá hậu quả thiệt hại vụ án.
Áp dụng pháp luật trong việc khởi tố các bị cáo.
Việc Trương Mỹ Lan không thừa nhận thao túng Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Số liệu tài sản đảm bảo, tội danh đưa hối lộ, nhóm thanh tra giám sát ngân hàng nhà nước.
Tình tiết tăng nặng, giảm nhẹ trách nhiệm hình sự của các bị cáo.
Tại tòa, chỉ có bị cáo Trương Mỹ Lan không thừa nhận các hành vi như cáo trạng truy tố.
Luật sư của bị cáo Lan còn đề nghị thay đổi tội danh đối với tội tham ô tài sản.
Bởi theo bà Lan và luật sư của bà, thì hồ sơ thể hiện bà Lan không giữ chức vụ trong ngân hàng SCB.
Thế nên không thể là chủ thể cấu thành tội tham ô tài sản.
Bà Lan cũng cho rằng bà không quanh co chối tội như đại diện Viện Kiểm sát nêu trong quá trình luận tội.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, việc bị cáo Trương Mỹ Lan thực hiện hành vi trái pháp luật.
Nhưng không dám chịu trách nhiệm, thể hiện sự ngoan cố.
Tại tòa, đối đáp với các vấn đề mà luật sư cũng như bị cáo nêu trong quá trình tranh luận.
Đại diện Viện Kiểm sát đã chỉ rõ những hành vi của các bị cáo, chủ yếu là bị cáo Trương Mỹ Lan.
Về hậu quả thiệt hại, theo đại diện Viện Kiểm sát, hành vi phạm tội của bị cáo Lan xuyên suốt từ năm 2012.
Về bản chất là chiếm đoạt tiền của SCB.
Bị cáo Trương Mỹ Lan coi SCB như là một công cụ tài chính, một nơi giữ tiền.
Trương Mỹ Lan đưa tài sản đảm bảo chỉ là phương thức, thủ đoạn để bị cáo rút tiền của SCB.
Tài sản đảm bảo có thể rút ra hoặc hoán đổi.
Bất cứ khi nào cần tiền, bà Lan chỉ đạo.
Thông báo số tiền cần sử dụng để nhân viên rút ra từ ngân hàng.
Theo Viện Kiểm sát, thiệt hại của vụ án không chỉ được xác định bằng cách trưng cầu định giá trong tố tụng hình sự.
Mà còn có thể áp dụng các biện pháp khác để xác định hậu quả.
Việc định giá trong tố tụng hình sự không phải là yêu cầu bắt buộc.
Và cơ quan tiến hành tố tụng có thể áp dụng các biện pháp khác.
Trong vụ án này, Viện Kiểm sát không căn cứ vào giám định lại của công ty thẩm định giá Hoàng Quân.
Mà căn cứ vào lời khai, chứng cứ trong hồ sơ vụ án để xác định thiệt hại là hơn 667.000 tỷ đồng.
Về tội tham ô tài sản, đại diện Viện Kiểm sát cho rằng pháp luật quy định tội tham ô tài sản.
Áp dụng với các tổ chức doanh nghiệp ngoài nhà nước từ giờ ngày 1 tháng 1 năm 2018.
Nên hành vi của bà Trương Mỹ Lan và đồng phạm đã cấu thành tội tham ô.
Về cáo buộc Trương Mỹ Lan là chủ mưu, cầm đầu.
Đại diện Viện Kiểm sát giữ nguyên nhận định bị cáo coi SCB như một công cụ tài chính.
Cần là rút.
Về ý kiến cho rằng bà Trương Mỹ Lan bị truy tố tội tham ô.
Còn các bị cáo khác thì bị truy tố về tội vi phạm quy định về cho vay.
Viện kiểm sát cho rằng kết quả điều tra xác định.
Bà Trương Mỹ Lan và đồng phạm đã thực hiện một chuỗi hành vi thuộc trường hợp phạm tội có tổ chức.
Trong quá trình điều tra, truy tố, xét xử, cơ quan tố tụng đã phần hóa vai trò của các đối tượng.
Những bị cáo có chức vụ, quyền hạn tại Vạn Thịnh Pháp.
Scb đã có hành vi tiếp nhận trực tiếp ý chí của bà Trương Mỹ Lan, giúp bà Trương Mỹ Lan.
Chiếm đoạt tài sản. Các bị cáo ở nhóm dưới về ý thức không biết mình giúp sức cho bà Trương Mỹ Lan.
Thế nên không đánh giá đây là đồng phạm với bà Trương Mỹ Lan về tội tham ô tài sản.
Nên Viện Kiểm sát truy tố tội vi phạm quy định cho vay là hoàn toàn chính xác.
Mặc dù chưa có kết quả tương trợ tư pháp về xác minh làm rõ năm doanh nghiệp nước ngoài.
Đứng tên cổ phần cho bà Lan. Nhưng với những tài liệu, căn cứ có được.
Đủ cơ sở xác định bà Trương Mỹ Lan là chủ thể tội tham ô tài sản.
Việc các luật sư yêu cầu cơ quan tố tụng.
Chứng minh năm công ty cổ phần nước ngoài mua cổ phần của bị cáo.
Không làm thay đổi sự thật bà Lan nắm quyền chi phối với số cổ phần này.
Với việc thành lập công ty ma, Viện Kiểm sát cho rằng.
Bị cáo chỉ đạo thành lập hàng nghìn công ty không có hoạt động thật.
Đứng tên khoản vay, sử dụng để các bị cáo giải quỹ, che giấu cắt đứt dòng tiền.
Luật sư của bị cáo nói công ty ma không liên quan bà Lan là lập luận không có căn cứ.
Đại diện Viện Kiểm sát phân tích, chỉ đạo miệng, không để lại bút tích.
Nghĩ rằng như thế sẽ không bị phát hiện.
Cơ quan chức năng không xử lý được chính là một thủ đoạn tinh vi của bị cáo Lan.
Sau phần đối đáp quan điểm của Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm.
Bị cáo Trương Mỹ Lan đã trình bày bảo chữa bổ sung.
Bị cáo này xin hội đồng xét xử xem xét.
Giảm nhẹ hình phạt cho chồng của mình là bị cáo Chu Lập Cơ.
Cháu gái là bị cáo Trương Huệ Vân, bị cáo Nguyễn Cao Trí và nhiều bị cáo khác.
Trương Mỹ Lan cho biết, trong phần đối đáp.
Viện kiểm sát vẫn giữ quan điểm buộc bị cáo cho rằng bị cáo quanh co.
Chối tội, đổ tội cho cấp dưới.
Theo bị cáo Lan, Viện Kiểm sát chưa xem xét.
Cập nhật diễn biến phần xét hỏi của hội đồng xét xử.
Bị cáo Lan nói, tôi đã nghiêm túc nhìn nhận vấn đề của mình.
Với tư cách là cổ đông của ngân hàng SCB.
Tại tòa, tôi bày tỏ tôn trọng lời khai.
Thậm chí xin hội đồng xét xử giảm nhẹ tội cho các bị cáo là nhân viên tại SCB.
Và tập đoàn Vạn Thịnh Pháp, không quanh co, đổ tội cho họ.
Tôi chỉ xin xem xét vai trò của cá nhân tôi tại ngân hàng SCB.
Bị cáo thừa nhận vai trò của mình là cổ đông lớn của SCB.
Trương Mỹ Lan đề nghị xem xét bị cáo tham gia tái cơ cấu.
Theo đề nghị Ngân hàng Nhà nước phải đề nghị xem lại.
Các khó khăn trong quá trình tái cơ cấu SCB.
Theo bị cáo Lan, suốt 10 năm SCB không sử dụng tiền của nhà nước.
Trước khi xảy ra vụ án, SCB hoạt động bình thường.
Các nhà đầu tư đã và đang thi công dự án Mũi Đèn Đỏ.
Nhưng cơ hội đã bị bỏ lỡ do bị cáo bị bắt.
Bạn bè và người thân mất niềm tin mới rút tiền vội vã.
Từ đó, bị cáo đề nghị xem xét nguyên nhân bối cảnh mà vụ án xảy ra.
Trương Mỹ Lan trình bày thêm, bị cáo xác định người thân và bạn bè.
Sở hữu phần lớn cổ phần tại SCB, tuy nhiên đề nghị xác định rõ.
Số lượng cổ phần của các pháp nhân nước ngoài tại SCB.
Và công ty Việt Vĩnh Phú là của bị cáo.
Ngoài ra, bị cáo Trương Mỹ Lan đề nghị hội đồng xét xử.
Xem xét lời khai của bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn.
Về việc SCB phải huy động tiền để đảm bảo tính thanh khoản của ngân hàng.
Trong khi nguồn thu của ngân hàng rất hạn chế.
Bị cáo Văn phải nhờ bị cáo Lan cho mượn tài sản đưa vào để tái cơ cấu.
Bị cáo Lan trình bày, có những bất hợp lý khi xác định tội danh với bị cáo.
Và các bị cáo khác.
Có những bị cáo đồng phạm với bị cáo, với cùng phương thức thủ đoạn.
Nhưng chỉ bị truy tố về tội vi phạm hoạt động ngân hàng.
Trong khi bị cáo lại bị truy tố về tội tham ô tài sản.
Đối với tội danh tham ô tài sản, bị cáo cũng đề nghị hội đồng xét xử xem xét lại.
Bởi bị cáo vẫn không biết vì sao viện kiểm sát lại tách hành vi của mình.
Thành hai tội khác nhau, trong khi đó là hành vi phạm tội xuyên suốt.
Việc tách hai tội độc lập là bị cáo thấy bất lợi hoàn toàn.
Chứ không thấy cái gì có lợi cho bị cáo.
Về số tiền thiệt hại của SCB, bị cáo Trương Mỹ Lan xin hội đồng xét xử.
Xem xét xác định lại tính xác thực của các số liệu.
Theo bị cáo Lan, có 450 tỷ chưa được xem xét khấu trừ.
Bị cáo cho rằng cơ quan tố tụng chưa xem xét việc tính lãi nhập vốn.
Của các khoản vay.
Dư nợ tín dụng thực tế chỉ 390.000 tỷ, chứ không phải 483.000 tỷ như cáo trạng truy tố.
Đề nghị xem xét lại số liệu này trong báo cáo thực thu thực chi.
Sẽ rõ vì bị cáo có chiếm đoạt hay không.
Cũng tại phiên tòa, bào chữa cho bị cáo Lan, luật sư khẳng định chưa đủ căn cứ.
Quy buộc Trương Mỹ Lan phạm tội tham ô tài sản.
Theo luật sư, bị cáo không có các dấu hiệu cơ bản cấu thành tội tham ô.
Bị cáo không phải là người có chức vụ tại SCB, không phải là chủ thể của tội tham ô.
Viện kiểm sát đang suy diễn buộc tội đối với bị cáo.
Bởi lẽ nếu xác định như viện kiểm sát thì bị cáo phải cấu thành một tội phạm khác.
Luật sư cho rằng cấu thành tội chiếm đoạt và tội gây thất thoát là hoàn toàn khác nhau.
Nhưng cùng một hành vi nhưng lại xem xét đối với bị cáo là hai tội danh là hoàn toàn mâu thuẫn.
Không thể có hành vi cùng tính chất nhưng lại vừa mang tính chiếm đoạt lại vừa gây thất thoát.
Đây là mâu thuẫn về mặt pháp lý cần giải quyết.
Từ đó, luật sư đề nghị xem xét lại việc quy buộc đưa tài sản thế chấp là phương thức thủ đoạn để rút tiền SCB.
Theo luật sư, nếu đây là phương thức thủ đoạn của bị cáo.
Thì cuối cùng bị cáo lại vừa mất tài sản, vừa đứng trước hình phạt tử hình.
Về tội đưa hối lộ, theo luật sư không có căn cứ chứng minh bị cáo Lan chỉ đạo đưa tiền.
Mà đây chỉ là lời khai đơn phương của bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn.
Về lời khai này, cần phải xem xét đánh giá lại tính khách quan của bị cáo Văn.
Luật sư cũng đề nghị hội đồng xét xử xem xét diễn biến mới liên quan tới một số dự án tài sản.
Được hội đồng xét xử thẩm tra công khai tại tòa.
Trong số 13 tài sản mà gia đình tự nguyện cam kết khắc phục, có tòa Capital Place, 29 Liễu Giai, Hà Nội.
Đại diện bốn ngân hàng nước ngoài không đồng ý chuyển nhượng tòa nhà này.
Do còn dư nợ của hai ngân hàng HSBC, OCBC Bank Singapore.
Theo đại diện ngân hàng này, công ty cổ phần Twin Peaks có vay 200 triệu USD.
Tài sản thế chấp bao gồm tòa nhà Capitol Place và quyền sử dụng.
Này. Hiện khoản vay vẫn chưa được tất toán hoàn toàn.
Luật sư cho rằng thời điểm đáo nợ là ngày 30 tháng 4.
Sau khi tất toán xong, bị cáo Trương Mỹ Lan sẽ được quyền định đoạt tòa nhà để khắc phục hậu quả vụ án.
Bên cạnh đó, có hai công ty cam kết hoàn trả cho bà Lan hơn 2.700 tỷ đồng.
Đảm bảo khắc phục hậu quả vụ án.
Luật sư đề nghị hội đồng xét xử, viện kiểm sát ghi nhận điều này.
Luật sư cũng gửi đến hội đồng xét xử văn bản ngày 27 tháng 3 của tiến sĩ Justin Chu.
Giám đốc điều hành tập đoàn CK Asset Holding Limited.
Đây là tập đoàn đầu tư lớn mạnh nhất Hồng Kông trong lĩnh vực bất động sản.
Do tỷ phú Lý Gia Thành sáng lập.
Văn bản được chuyển cho hội đồng xét xử.
Viện kiểm sát về việc tạo điều kiện đàm phán để đầu tư các dự án.
Theo đó, với mong muốn khắc phục hậu quả.
Gia đình bị cáo Lan đã liên hệ với quỹ đầu tư và quản lý tài sản hàng đầu châu Á.
Bên cạnh đó, với mong muốn được đề xuất giải pháp toàn diện liên quan đến SCB.
Bị cáo Lan mong muốn liên kết nhà đầu tư trên toàn cầu.
Bà Trương Mỹ Lan tin tưởng sự quan tâm của các quỹ đầu tư nước ngoài.
Cho việc phát triển các dự án của Vạn Thịnh Pháp.
Với 13 tài sản nằm ngoài danh mục kê biên sẽ được sử dụng để khắc phục hậu quả vụ án nếu có.
Gia đình bà Lan đề xuất làm việc với quỹ đầu tư để sử dụng chiến lược giải pháp khác nhau.
Chuyển nhượng dự án giá trị cao nhất.
Đồng thời đề xuất bán chuyển nhượng với các tài sản thế chấp tại SCB.
Về việc xác định thiệt hại của vụ án.
Viện Kiểm sát cho rằng một số luật sư lập luận cần trưng cầu định giá tài sản trong tố tụng hình sự.
Theo viện kiểm sát, trong vụ án này.
Cơ quan tiến hành tố tụng không áp dụng biện pháp định giá.
Mà áp dụng biện pháp thu nhập chứng cứ khác để định giá tài sản.
Kết quả điều tra xác định.
Thiệt hại do hành vi mà Trương Mỹ Lan gây ra là hơn 677.000 tỷ đồng.
Phù hợp với hệ thống hạch toán trên hệ thống phần mềm SCB.
Lời khai các bị cáo khác, đơn vị kiểm toán độc lập.
Viện kiểm sát cũng đối đáp lại quan điểm của các luật sư khi cho rằng.
Số liệu của vụ án chưa đúng, phần trách nhiệm của các bị cáo gây thiệt hại không chính xác.
Theo Viện Kiểm sát, các bị cáo gây thiệt hại và số liệu vụ án hoàn toàn chính xác.
Được lấy ra từ trên chứng tử hệ thống tín dụng của SCB.
Viện kiểm sát đã lấy số liệu đảm bảo có lợi nhất cho bị cáo.
Ví dụ, cùng một mã tài sản đảm bảo cho nhiều khoản vay.
Viện kiểm sát chỉ lấy khoản vay nào hồ sơ không đủ.
Chứ không lấy mã chung để tính thiệt hại của bị cáo.
Một số luật sư nêu vụ án xác định các bị cáo đồng phạm với bà Lan.
Nhưng truy tố các tội danh khác nhau.
Viện kiểm sát cho bị cáo Lan và đồng phạm ở các cương vị, vị trí khác nhau.
Thực hiện hành vi phạm tội, đồng phạm có tổ chức, gây thiệt hại đặc biệt lớn.
Viện kiểm sát đã phân loại dựa theo vai trò, tính chất, hậu quả hành vi phạm tội.
Những bị cáo có chức vụ quyền hạn, vai trò quan trọng tại Vạn Thịnh Pháp.
Scb tiếp nhận trực tiếp chỉ đạo của bà Trương Mỹ Lan.
Giúp bà Lan chiếm đoạt tiền bị truy tố tội tham ô tài sản.
Với bị cáo nhóm dưới, không biết mình giúp sức cho bà Lan tham ô.
Thế nên không phải chịu trách nhiệm chung hình phạt về tội tham ô tài sản.
Về quan điểm của các luật sư trong nhóm, bị cáo Nguyên là cán bộ ngân hàng nhà nước.
Thực hiện việc thanh tra nhưng tội danh và khung hình phạt đề nghị khác nhau.
Trong đó, quan điểm của luật sư của bị cáo Đỗ Thị Nhàn.
Trưởng đoàn thanh tra nhận hối lộ 5,2 triệu USD là thật thà khai báo, không thể cáo buộc tinh vi.
Viện kiểm sát đánh giá, bị cáo Đỗ Thị Nhàn bị cáo buộc thực hiện hành vi với thủ đoạn tinh vi.
Tình tiết tăng nặng vì Nhàn xuyên suốt trong quá trình thanh tra.
Bản thân là cán bộ có nghiệp vụ cao trong hoạt động ngân hàng.
Nhàn sử dụng nghiệp vụ này để che giấu sai phạm cho SCB.
Nếu nhà trung thực thì SCB đã vào diện kiểm soát đặc biệt và chuyển hồ sơ sang cơ quan điều tra.
Ngăn chặn sớm hành vi phạm pháp, hậu quả thất thoát sẽ giảm bớt.
Cùng hành vi đưa tiền, thế nhưng Nhàn, Lan bị cáo buộc tội.
Nhưng Võ Tấn Hoàng Văn và tài xế được miễn trừ trách nhiệm hình sự về hành vi.
Theo Viện Kiểm sát, Võ Tấn Hoàng Văn đã tố cáo hành vi đưa nhận hối lộ của bị cáo Lan.
Bị cáo Nhàn với cơ quan điều tra.
Còn tài xế không biết trong các thùng quà trở đến đưa cho bị cáo Nhàn là tiền.